Năm học này, đối với những thầy cô giáo tại các địa bàn miền núi tỉnh Quảng Trị.
Vốn đã chịu nhiều khó khăn, nay lại càng vất vả hơn khi vừa trải qua những trận lũ quét kinh hoàng.
Trường lớp ngập sâu trong bùn đất.
Sau gần một tháng bị vùi lấp, bằng sự giúp đỡ hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Lực lượng vũ trang và các nhà hảo tâm, các điểm trường đã bắt đầu quay lại hoạt động dạy học bình thường.
Ghi nhận tại xã Hướng Việt, nơi có hai điểm trường cuối cùng của tỉnh Quảng Trị.
Trở lại dạy học sau đợt mưa lũ tháng 10 năm 2015.
Cách đây một tháng, trường mầm non, trường tiểu học và trung học cơ sở Hướng Việt.
Là hai điểm trường bị bùn đất vùi lấp từ 0,5 đến 1,5 mét.
Trường học tan hoang sau lũ, đồ dùng dạy học, sách vở, bàn ghế lấm lem bùn đất.
Nhiều ngôi nhà của các em học sinh trong trường cũng bị nước lũ cuốn trôi.
Khó khăn chồng chất khó khăn, thầy cô ở đây không biết khi nào mới có thể.
Khôi phục việc dạy và học.
Được đi học, con cảm thấy nhớ thầy, nhớ cô, nhớ các bạn nên bây giờ có thể đến trường con cảm thấy rất là vui.
Hơn gần một tháng để trở lại học bình thường.
Thì trong cái lúc dịp lễ 20 tháng 1 như khác với mọi năm.
Thì năm nay thật cảm xúc thật là đặc biệt.
Đối với cá nhân tôi cũng giống như giáo viên của trong toàn trường.
Việc được đi dạy học lại bình thường và học sinh trở lại học là một cái niềm vui.
Do phải nghỉ học dài ngày, điều kiện gia đình các em gặp nhiều khó khăn sau mưa lũ.
Nên giáo viên nhà trường phải lặn lội đến các thôn bản để vận động học sinh trở lại trường.
Nhà trường lên kế hoạch dạy chéo buổi, một buổi học chính và một buổi học bù cho đến khi kịp chương trình.
Để cái việc dạy học cũng như cái việc tái.
Thiết trường lớp trong thời gian tới một cách đảm bảo, tạo ra khuôn viên học tập tốt.
Môi trường học tập tốt cho các em.
Thì cùng với cái sự nỗ lực của tập thể cán bộ giáo viên, của học sinh.
Thì nhà trường rất mong muốn được sự quan tâm của các cấp lãnh đạo.
Của các tổ chức cá nhân tiếp tục hỗ trợ giúp đỡ nhà trường trong việc tái thiết lại cơ sở vật chất.
Giữa bao khó khăn vất vả.
Và những hiểm nguy của thiên tai mà cả thầy và trò đã và đang phải trải qua.
Sự nghiệp trồng người nơi dẻo cao Trường Sơn vẫn được tiếp tục bền bỉ và thầm lặng.
Bình dị mà cao quý vô cùng.